Thông tin bà Nguyễn Phương Hằng bị khởi tố và bắt tạm giam được đưa ra tối ngày 24 tháng 3.
Khiến làng giải trí cũng náo động, bởi trước đó, rất nhiều các nghệ sĩ nữ bị doanh nhân này đầu tố.
Trong các buổi livestream. Trong đó, có 5 nghệ sĩ từng đệ đơn tố cáo Phương Hằng vu khống.
Và xúc phạm danh dự của họ. Vi Oanh là nghệ sĩ lời qua tiếng lại với Nguyễn Phương Hằng nhiều nhất.
Trên mạng xã hội và cũng là một trong những người bị bà xúc phạm nặng nề nhất. Cô là nghệ sĩ đầu tiên.
Nộp đơn đến phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm và cơ quan cảnh sát điều tra của Bộ Công an.
Tố cáo bà Phương Hằng sử dụng mạng xã hội đưa thông tin bịa đặt, sai sự thật nhằm xuyên tạc.
Vu khống, xúc phạm danh dự của nhiều cá nhân và nghệ sĩ trong nước.
Sau khi biết tin bà chủ Đại Nam bị khởi tố, bắt tạm giam, Vi Oanh đã đăng bài chia sẻ trên trang cá nhân.
Cô tạ ơn Chúa vì đã nghe tiếng cầu cứu của mình hàng đêm, đồng thời cảm ơn cơ quan chức năng và pháp luật Việt Nam.
Nữ ca sĩ cho biết cô luôn tin chính sẽ thắng tà.
Cũng như những nạn nhân khác bị lôi vào câu chuyện, bà chạy truyền thông cho Vi Oanh.
Thành một con người tự đi kiếm chuyện, cướp chồng, đẻ thuê, làm gái.
Chuyển khoản từ thiện đến tương lai, mượn nhà sống ảo.
Bà không từ thủ đoạn nào để định hướng dư luận khiến Vi Oanh thành người có tội.
Cuối cùng, nữ ca sĩ cảm ơn khán giả đã yêu thương mình và mong tất cả sẽ cùng nhau xây dựng lối sống văn minh lành mạnh.
Yêu thương nhân ái, công bằng đúng người đúng tội.
Đàm Vĩnh Hưng bày tỏ sự vui mừng bằng dòng trạng thái đầy ẩn ý.
Phận làm ca sĩ, sao dám mặc áo qua khỏi đầu.
Nhất là đối với cả hàng triệu triệu ông bà chủ đã trả lương cho Hưng suốt 24 năm qua.
Dù Mr. Đàm không nêu tên Nguyễn Phương Hằng, nhưng cư dân mạng đều hiểu rằng anh nhắc đến chuyện gì.
Bạn thân của anh là ca sĩ Vũ Hà cũng chia sẻ hạnh phúc trên trang cá nhân rằng.
Có tiệc mừng bị mời gấp nên chưa kịp chuẩn bị được.
Đàm Vĩnh Hưng cũng là người bị Phương Hằng đấu tố nhiều trên mạng xã hội.
Bị bà này lan truyền thông tin anh đã ăn chặn 96 tỷ đồng từ thiện.
Từng có thời gian suy sụp và bị nhiều nhãn hàng quay lưng.
Mr. Đảm cũng đã làm đơn tố cáo nữ doanh nhân này.
Nhiều nghệ sĩ khác dù không bị Phương Hằng động đến.
Nhưng cũng bày tỏ cảm xúc khi bà này bị khởi tố.
Ca sĩ Mỹ Lệ cho biết tin vui nhất trong mùa dịch.
Mong rằng từ nay không còn tiếng bom đạn nổ bên tai.
Diễn viên Anh Đức cho hay.
Nãy giờ lướt hoài mà toàn thấy tin ăn mừng, chứ chưa thấy ai tiếc thương xót xa hết vậy.
Ca sĩ Hàn Thái Tú treo dòng trạng thái lấp lửng rằng.
Cái ác phải đền tội, luật nhân quả báo ứng.
Trong khi đó, diễn viên Hùng Thuận bật cười phấn khích.
Trước thông tin bà chủ Đại Nam bị bắt tạm giam.
Trước đó ngày 23 tháng 9, nữ ca sĩ Vy Oanh cho biết.
Cô nộp đơn kiện bà Nguyễn Phương Hằng về toàn bộ các thông tin vu khống trắng trợn.
Đến phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm.
Và cơ quan cảnh sát điều tra của Bộ Công an từ cuối tháng 6.
Tin vui là đơn đã được tiếp nhận ở cả hai nơi.
Và đang trong quá trình điều tra xử lý.
Giọng ca đồng xanh cho biết thêm, thông thường từ 2 đến 8 tháng.
Tùy theo loại tội phạm, đơn sẽ được xử lý.
Nhưng do tình hình dịch bệnh, 3 tháng nay các cơ quan đều đóng cửa.
Nên quy trình có thể chậm hơn vài tháng nữa.
Cho dù bao lâu, Vi Anh cũng sẽ đi đến cùng.
Bên cạnh đó, nữ ca sĩ cũng làm đơn tố giác chủ một kênh YouTube.
Theo Vi Oanh, người này nhiều lần tiếp tay cho bà Nguyễn Phương Hằng.
Vu khống và lăng mạ rất nhiều người, trong đó có cô.
Ngoài Vy Oanh, nhiều nghệ sĩ khác.
Như Đàm Vĩnh Hưng, Hoài Linh, Thủy Tiên cũng xác nhận.
Họ đã nộp đơn lên cơ quan chức năng tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng.
Có hành vi vu khống, xúc phạm danh dự của họ.
Nguyễn Phương Hằng, tên khai sinh là Nguyễn Thị Thanh Tuyền.
Sinh ngày 26 tháng 1 năm 1971 tại miền Nam Việt Nam.
Sang Canada định cư từ năm 16 tuổi.
Bà Hằng sau đó đã kết hôn với một người chồng Hoa Kiều.
Và có chung sống với một ông chồng có một người con.
Năm 23 tuổi, chồng bà qua đời và để lại cho bà cùng đứa con của mình.
Kế tài sản trị giá 18 triệu USD.
Sau đó bà đã thanh lý hết tài sản và đưa con về Việt Nam lập nghiệp.
Tham gia kinh doanh bất động sản, trồng cao su và mở siêu thị thời trang.
Năm 2006, bà kết hôn cùng với một doanh nhân tên là Trần Văn Thìn.
Tuy có cùng với nhau một người con gái.
Nhưng hai người sau đó đã quyết định ly hôn vào năm 2007.
Ngày 8 tháng 6 năm 2010, Nguyễn Phương Hằng tái giá cùng doanh nhân.
Bất động sản Huỳnh Uy Dũng.
năm hai nghìn hai mươi ông dũng chính thức tự doanh nhân
Ông Dũng chính thức rút lui khỏi thương trường.
Nhường hết quyền điều hành công ty cổ phần Đại Nam cho bà Hằng.
Vào cuối năm 2018, Nguyễn Phương Hằng đã được Đại học Apollo.
Một đại học giáo dục từ xa ở Mỹ, trao bằng giáo sư thính giảng danh dự.
Ngày 24 tháng 3 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố.
Bắt tạm giam bà Nguyễn Phương Hằng về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức, cá nhân.
Theo Điều 331 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Công an tp hcm đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam đối với bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam.
Về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo điều 331 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi và bổ sung năm 2015.
Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đã phê chuẩn quyết định này.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã ban hành quyết định tạm hoãn xuất cảnh.
Đối với bà Nguyễn Phương Hằng từ ngày 16 tháng 2 năm 2022 đến ngày 29 tháng 4 năm 2022.
Từ khoảng tháng 3 năm 2021 đến nay, bà Nguyễn Phương Hằng đã thường xuyên live stream.
Kêu gọi nhiều người nổi tiếng. Trong đó, nhiều buổi livestream, bà Hằng đã tố nhiều nghệ sĩ nổi tiếng.
Như Hoài Linh, Đàm Vĩnh Hưng, Thủy Tiên, Trấn Thành, MC Đại Nghĩa.
Ăn chặn tiền quyên góp cho đồng bào miền Trung bị ảnh hưởng bởi lũ lụt.
Năm 2020. Sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã vào cuộc điều tra và kết luận.
Các nghệ sĩ này không có hành vi gian dối, không chiếm đoạt tiền từ thiện do người dân đóng góp.
Ủng hộ để cứu trợ đồng bào miền Trung nên không khởi tố vụ án hình sự.
Bên cạnh đó, Công an tp Hcm cũng ra quyết định không khởi tố vụ án hình sự đối với ông Võ Hoàng Yên.
Nghệ sĩ Hoài Linh do không có dấu hiệu tội phạm.
Bà Hằng cùng ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, ca sĩ Thủy Tiên, ca sĩ Vi Oanh, ông Võ Hoàng Yên.
Nghệ sĩ Hoài Linh, nhà báo Hàn Ni, nhà báo Đức Hiển, bà Đinh Thị Lan tố cáo về hành vi vu khống.
Làm nhục người khác, lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức, công dân.
Bà Nguyễn Phương Hằng tên cũ là Nguyễn Thị Thanh Tuyền, là người rất nổi tiếng trong giới doanh nhân.
Bà là Việt kiều Canada hay còn được biết đến với biệt danh Hằng Canada.
Bà Hằng đã sinh sống tại Canada từ năm 16 tuổi, từng có một đời chồng tại Trung Quốc.
Và sau này họ đã cùng có một đứa con chung.
Sau khi người chồng này mất, bà đã thanh lý hết tài sản, đưa con về Việt Nam thành lập công ty.
Kinh doanh bất động sản, trồng cao su và mở siêu thị thời trang.
Theo lời kể, bà Hằng đã bắt đầu bươn trải để kiếm tiền từ năm 25 tuổi.
Bà Hằng từng chia sẻ quan điểm của mình trên báo giới.
Tôi không phải là người phụ nữ thích xài tiền của đàn ông.
Những thứ tôi thích thì tôi phải làm để hưởng thụ, không có sống nhờ vào ai, kể cả là chồng mình.
Vào ngày 1 tháng 3 năm 2021, bà Nguyễn Phương Hằng và chồng đã cùng lên tố cáo.
Ông Võ Hoàng Yên lừa đảo chiếm đoạt của họ hơn 200 tỷ đồng.
Thông qua các hoạt động cứu trợ người dân miền Trung trong đợt lũ lụt năm 2023.
Trong đó nổi bật là việc xây lên một cơ sở thờ tự tại Bình Thuận với một số vụ liên quan khác.
Dù sau đó ông Yên xin được gửi trả lại số tiền trên nhưng vợ chồng ông Dũng vẫn từ chối.
Và nói rằng sẽ tố cáo, vạch trần bộ mặt thật của ông Võ Hoàng Yên.
Vì cho rằng ông đã có hành vi khám chữa bệnh phản khoa học.
Không có cơ sở chuẩn đoán và có dấu hiệu gian dối.
Chiếm đoạt tài sản của bệnh nhân.
Trong video đăng tải vào ngày 4 tháng 3 năm 2021, bà Hằng cho rằng ông Võ Hoàng Yên.
Hoạt động chữa bệnh tại tỉnh Bình Thuận là do có sự bao che của cơ quan chức năng.
Vì phát ngôn này nên vào ngày 16 tháng 4, bà Hằng đã bị Sở Thông tin và Truyền thông.
Tp hcm xử phạt 7,5 triệu đồng vì cung cấp thông tin sai sự thật.
Xúc phạm danh dự Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Ngày 15 tháng 1 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm quyết định không khởi tố vụ án.
Do không có dấu hiệu phạm tội.
Cuối tháng 4 năm 2021, bà Nguyễn Phương Hằng trong buổi phát trực tiếp của mình đã lên tiếng chỉ trích.
Nghệ sĩ Hoài Linh, người được biết là đã từng được ông Võ Hoàng Yên chữa bệnh.
Vì không lên tiếng tố cáo hành vi lừa đảo của người này như bà.
Ngày 28 tháng 4, bà Hằng đưa ra những bằng chứng xác thực cáo buộc hai người trên có thân tình.
Cho rằng Hoài Linh không tố cáo Võ Hoàng Yên là vì họ có dây mờ rễ má với nhau.
Đồng thời cáo buộc Hoài Linh có khuynh hướng mê tín dị đoan và muốn học nghề chữa bệnh của ông Võ Hoàng Yên.
Trước những cáo buộc trên, Hoài Linh giữ im lặng và không đưa ra bất cứ lời giải thích nào.
Sau đó vào ngày 22 tháng 5, bà Hằng tố Hoài Linh giữ số tiền quyên góp 13,4 tỷ đồng.
Cho đồng bào miền Trung bị lũ lụt vào hồi cuối năm 2020 làm của riêng.
Đến ngày 25 tháng 5 năm 2021, bà Nguyễn Phương Hằng tiếp tục phát trực tiếp với nội dung chính.
Xoay quanh việc Hoài Linh chưa thực hiện công tác từ thiện.
Dù đã nhận quyên góp hơn 13 tỷ đồng và đưa ra nhiều lời tố cáo chưa được kiểm chứng về lối sống.
Đời tư của người nghệ sĩ này.
Buổi phát trực tiếp này trên trang Facebook cá nhân của bà Hằng có thời điểm đã ghi nhận hơn 225.000 lượt xem.
Hai trang phát trực tiếp trên kênh YouTube Trường Đua Đại Nam và trang Facebook của công ty Đại Nam.
Cũng lần lượt đạt hơn 163.000 và 80.000 người xem cùng lúc.
Được cho là đã xác lập kỷ lục luồng truyền phát trực tuyến được xem cùng lúc nhiều nhất trên Facebook.
Tại Việt Nam, với thời điểm có gần.
500.000 người lượt xem cùng lúc. Hoài Linh sau đó biện hộ rằng.
Ông đã có ý định trao cho người dân trước dịp Tết Nguyên đán Tân Sửu.
Nhưng vì dịch Covid-19 bùng phát nên đành phải hoãn lại.
Tuy nhiên, lời giải thích này của Hoài Linh sau đó gặp phải phản ứng trái chiều từ dư luận và người hâm mộ.
Với lý do đã có những thời điểm dịch bệnh được khống chế hoàn toàn.
Ngày 31 tháng 5 năm 2021, giữa ồn ào liên quan đến việc ngâm tiền từ thiện.
Đại diện Hoài Linh đã trao cho tỉnh Quảng Trị 2,4 tỷ đồng.
Bên cạnh Ngoại Linh, bà Nguyễn Phương Hằng cũng công khai chỉ trích đích danh nghệ sĩ Hồng Vân.
Vì một tài khoản Facebook được cho là của người này đã có những bình luận thiếu khách quan về bà.
Bà Hằng sau đó đã công khai một đoạn ghi âm ngắn được cho là của Hồng Vân.
Với những từ ngữ thiếu tôn trọng khán giả.
Sau nhiều ngày giữ im lặng, Học Vân đã lên tiếng phủ nhận.
Khẳng định những cáo buộc của bà Hằng là thiếu chính xác.